Nhận lời mời của Đại tướng Patrushev Nikolai Platonovich, thư ký Hội đồng An ninh Liên bang Nga.
Ngài Volfovich Alexander Grigorievich, Thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia Cộng hòa Belarus.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam làm trưởng đoàn, vừa có chuyến thăm làm việc tại Liên bang Nga.
Và Cộng hòa Belarus nhằm tăng cường hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với các cơ quan thực thi pháp luật Nga, Belarus.
Tại Liên bang Nga, Bộ trưởng Tô Lâm đã hội đàm với ngài Patrushev Nikolai Platonovich.
Thư ký Hội đồng An ninh Liên bang Nga, gặp làm việc với lãnh đạo các cơ quan an ninh.
Thực thi pháp luật Liên bang Nga để trao đổi tình hình thế giới, khu vực và những vấn đề cùng quan tâm.
Nhất trí tăng cường trao đổi thông tin tội phạm, điều tra xử lý các vụ việc liên quan đến hai nước.
Chủ động phòng ngừa các hoạt động phạm tội vi phạm pháp luật của Việt Nam và Nga.
Tại Cộng hòa Belarus, Bộ trưởng Tô Lâm đã hội đàm với Thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia Cộng hòa Belarus.
Chủ tịch Ủy ban An ninh Quốc gia, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Belarus.
Tại các cuộc hội đàm, hai bên nhấn mạnh việc tăng cường phối hợp nhằm phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm.
Có tổ chức xuyên quốc gia, sử dụng công nghệ cao, mua bán người, tổ chức đưa người di cư bất hợp pháp, tội phạm ma túy.